Tối ngày 27 tháng 12, Hội chợ Cam Vinh Nghệ An năm 2018 đã chính thức khai mạc tại Trung tâm Văn hóa Thông tin tỉnh.
Đây là lần thứ hai hội chợ Cam Vinh được tổ chức.
Tham gia hội chợ có 60 gian hàng quảng bá sản phẩm cam của các huyện trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Với hơn 3.000 hectare, sản lượng trung bình hàng năm đạt trên 23.000 tấn, Nghệ An là tỉnh có diện tích cam lớn nhất cả nước.
Hội chợ Cam Vinh cũng là dịp để quảng bá, mở rộng thị trường và khẳng định thương hiệu Cam Vinh Nghệ An đến với đông đảo người tiêu dùng trong và ngoài tỉnh.
Đồng thời nâng cao nhận thức cho người tiêu dùng về việc sử dụng sản phẩm an toàn, có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Ngoài việc trưng bày giới thiệu sản phẩm cam Vinh và các đặc sản nhiều vùng miền khác của tỉnh Nghệ An.
Tại hội chợ Cam Vinh năm 2018 còn diễn ra nhiều hoạt động khác như hội thảo giới thiệu về các công nghệ sản xuất giống.
Chăm sóc bảo vệ cam sau thu hoạch, hội thảo giới thiệu sản phẩm về phân bón, thuốc bảo vệ thực vật, kết nối người sản xuất và tiêu thụ.